Thưa quý vị, hai Phó Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam là Nguyễn Đức Minh và Đặng Xuân Thanh.
Bị kỷ luật do các vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Cụ thể, ông Nguyễn Đức Minh bị kỷ luật khiển trách, còn ông Đặng Xuân Thanh bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định kỷ luật của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Về thi hành kỷ luật Đảng ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận.
ban thường vụ đảng ủy viện hàn lâm khoa học xã hội việt nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã vi phạm các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng và quy chế làm việc để xảy ra nhiều vi phạm trong công tác cán bộ.
Quản lý sử dụng tài chính, tài sản, đầu tư công, quản lý nghiên cứu khoa học, đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ.
Giải quyết khiếu nại tố cáo, thực hiện không nghiêm chỉ đạo kết luận của các tổ chức đảng cấp trên.
Khi đang thụ án 15 năm tại trại giam Thủ Đức Bộ Công an, đối tượng Đinh Viết Dũng đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Trại giam Thủ Đức đã ra quyết định truy nã và các lực lượng chức năng đang triển khai truy tìm phạm nhân.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 11, phạm nhân Đinh Viết Dũng sinh năm 1965, tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bỏ trốn khỏi trại giam Thủ Đức.
Khi đi, đối tượng này mặc quần dài màu xám, áo dài tay màu xanh đen và có đặc điểm nhận dạng.
Khoảng 1m70. Được biết, Dũng bị kết án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đang thi hành án phạt tù 15 năm.
Ngoài tên thật là Đinh Viết Dũng, đối tượng còn có hai tên khác là Hoàng Thanh Dũng và Trần Lê Nhật Linh.
Sau thời gian mật phục theo dõi, lực lượng đánh án ma túy công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các lực lượng.
Đã tóm gọn ba đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Khạm.
Lạ Công Mạ Ni, quốc tịch Lào, Đinh Thị Thanh và Đinh Thị Hoàng Yến, cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 13 kg ma túy dạng ketamin, một xe ô tô, hai xe mô tô, 7 điện thoại di động.
82 triệu đồng và 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đang vận chuyển pháo nổ trái phép thì hai đối tượng là Điểu Sang sinh năm 1000.
Là Điểu Thanh Sang, 31 tuổi và Điểu Nhúc, 21 tuổi, cùng ngụ tại xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 thùng giấy các tông được bọc ni lông màu đỏ bên ngoài.
Và một bao tải màu đỏ bên trong có chứa 176 kg pháo nổ, một xe máy kéo theo một xe móc tự chế.
Hai đối tượng Điểu Thanh Sang và Điểu Nhúc khai nhận.
Số pháo trên được các đối tượng vận chuyển thuê cho một đối tượng chưa rõ lai lịch từ Campuchia về Việt Nam.
Với giá là 700.000 đồng.
Khi đang bốc hàng từ trên xe móc xuống thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000, trú tại xã Chỉ Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên về tội cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 4 tháng 11 năm 2022.
Tại cửa hàng tạp hóa của gia đình bà Nguyễn Thị Liên ở thôn Vũ Xá.
Xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên, có một nam thanh niên điều khiển xe mô tô đến giả vờ mua hàng.
Sau đó dùng dao đâm nhiều nhát vào người bà Liên, cướp đi một túi sách màu đen.
Bên trong có tiền, thẻ cào điện thoại và một số hóa đơn rồi bỏ chạy.
Hậu quả khiến bà Liên bị thương, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã xác định Oai là đối tượng gây ra vụ án trên.
Thu giữ trên người đối tượng số tiền 4 triệu 500 ngàn đồng cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vẫn đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Ngày hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế đã có thông tin bước đầu về vụ tai nạn thảm khốc.
Khiến hai người chết, 13 người bị thương xảy ra trên địa bàn tỉnh vào tối qua.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Nguyễn Hà Tấn Thiện điều khiển xe ô tô khách.
Đi không đúng với làn đường quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đã xác định lái xe không vi phạm nồng độ cồn.
Và đang xét nghiệm về ma túy theo quy định.
trước đó vào khoảng hai mươi hai h bốn mươi phút ngày chín tháng mười một
Tại km 17 500 đoạn đường thông tạm thời của bên cam lộ La Sơn quốc lộ 1, đường tranh Huế.
Đoạn tuyến đã bàn giao cho Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xã Hương Thọ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe khách.
Hậu quả khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ, 13 người khác bị thương được đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Cả hai phương tiện đều bị hư hỏng nặng.
Trong sáng cùng ngày, ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến bệnh viện thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Đồng thời hỗ trợ 5 triệu đồng một người tử vong và 2 triệu đồng đối với một người bị thương.
Vào chiều ngày 10 tháng 11, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 13.
Đoạn qua khu phố 3 thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe máy đã tông vào đuôi xe tải đang dừng bên đường khiến cho hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 14 giờ chiều cùng ngày.
Chiếc xe máy do hai thanh niên nam nữ điều khiển chở nhau lưu thông trên quốc lộ mười ba.
Hướng từ tp hcm đi huyện Hớn Quản.
Đến khu phố 3 thị trấn Tân Khai thì bất ngờ tông vào đuôi xe tải đang dừng phía trước.
Cú tông mạnh khiến hai người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 11, lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Tại chợ Tân Lập nằm trên đường Nguyễn Duy Trinh thuộc phường Bình Trưng Đông, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ 30 phút cùng ngày, hai kiosk bán quần áo trong chợ này bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân xung quanh mang bình chữa cháy đến dập lửa và trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Thủ Đức có mặt và nhanh chóng khống chế dập tắt đám cháy.
Do ngọn lửa vẫn còn âm ỉ và tỏa nhiệt nên đến 7 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chữa cháy tiếp tục phun nước.
Làm mát khu vực và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo thống kê ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên nhiều tài sản bên trong bốn sạp hàng.
Tại chợ Tân Lập đã bị lửa thiêu rụi. Thiệt hại cụ thể về tài sản vẫn đang được thống kê.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Ngày 10 tháng 11, sau khi tiếp nhận hồ sơ và kết luận điều tra từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ra lệnh tiếp tục tạm giam đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Sinh năm 1971, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Theo đó, trong quá trình tạm giam, con trai bà Nguyễn Phương Hằng là ông Nguyễn Quang Tuấn.
Sinh năm 1990, ngụ quận 7, tp hcm.
Thông tin đã gửi đơn đến Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm và Công an tp Hcm nộp 10 tỷ đồng để bảo lãnh cho bà Hằng được tại ngoại.
Tuy nhiên, đơn của ông Tuấn không được chấp nhận.
Theo kết luận điều tra bổ sung, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội như YouTube, Facebook.
Để công kích, xúc phạm nhân phẩm nhiều cá nhân.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã cảnh báo, nhưng bà Hằng không dừng lại mà có lời lẽ thô tục trên mạng xã hội.
Để chửi bới, xúc phạm danh dự nhân phẩm của nhiều người.
Bên cạnh khởi tố tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Công an tp Hcm cũng mở rộng điều tra làm việc.
Với các cá nhân như ekip hỗ trợ kịch bản nội dung cho bà Hằng chửi trên sóng livestream.
Làm việc với các youtuber phát sóng trực tiếp mỗi khi bà Hằng lên sóng.
Làm việc với các luật sư tham gia những buổi công kích trực tiếp của bà Hằng trên mạng xã hội.
Rạng sáng ngày 10 tháng 11, đoàn kiểm tra liên ngành giết mổ động vật 389 huyện Định Quán, Đồng Nai.
Đã bất ngờ kiểm tra các điểm giết mổ và đã lập biên bản hai trường hợp vi phạm.
Đoàn đã bất ngờ kiểm tra tại nhà ông Trần Phi Long, ngụ ấp 1 xã Phú Ngọc, huyện Định Quán.
và phát hiện ông Long đang giết mổ một con heo không đúng nơi quy định.
Ông Long cũng không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc giết mổ heo.
Trước đó, đoàn cũng kiểm tra tại hộ bà Đinh Thị Yếu ở ấp 6 xã Suối Nho.
Và bắt quả tang bà Hiếu đang giết mổ một con heo trái phép.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tiến hành xử lý nhiệt đối với số heo trên.
và yêu cầu ông Long, bà Hiếu ký cam kết không tái phạm.
Được biết, từ đầu tháng 6 năm 2022 đến nay, đoàn kiểm tra liên ngành giết mổ động vật 3.
Huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã liên tục kiểm tra công tác này và bắt quả tang gần 10 trường hợp vi phạm.
Với quyết tâm cao nhất không để nạn giết mổ động vật trái phép hoạt động trên địa bàn.
Ngày 10 tháng 11 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Bùi Thành Tha, tên thường gọi là.
Tha Mập, 33 tuổi, ngụ tại khóm 7, thị trấn Càng Long, huyện Càng Long về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tháng 1 năm 2022, Tha thỏa thuận thống nhất và kêu Nguyễn Trọng Tính, 35 tuổi.
Ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long, đi lấy súng và 5 viên đạn bán cho Trần Hữu Thắng.
Tuổi, ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long với giá 3.500.000 đồng.
Thắng mua và cất giấu súng tại nhà với mục đích để bắn chó hàng xóm vì chó thường xuyên cắn gà vịt của mình.
Đến tháng 5 năm 2022, Thắng đem khẩu súng và 5 viên đạn bán cho Lê Văn Giang, 34 tuổi.
Ngụ ấp Lo Co A, xã An Trường A, huyện Càng Long với giá 5 triệu đồng.
Do không sử dụng được nên Giang nhờ Tính đến gặp Thắng để trả lại súng, lấy lại 5 triệu đồng và hứa cho Tính 2 triệu đồng.
Sau đó, Tính lấy khẩu súng cùng 5 viên đạn đi tìm Thắng nhưng không gặp.
Trên đường đi đến địa điểm thuộc khóm 6 thị trấn Càng Long thì bị lực lượng công an phát hiện, lập biên bản và tạm giữ tang vật.
Kết quả giám định khẩu súng và 5 viên đạn trên được chế tạo thủ công, có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng. Súng còn bắn được và đạn nổ bình thường.
Căn cứ kết quả điều tra, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Tính, Lê Văn Giang về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và Trần Hữu Thắng về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng. Riêng Bùi Thanh Tha bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh, có mối quan hệ hoạt động đi lại phức tạp.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp công tác, lực lượng an ninh điều tra đã bắt giữ Tha tại phường Tân Phú, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh và di lý về tỉnh Trà Vinh để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thị xã Cai Lậy vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Mai Chí Hiếu ngụ tại xã Mỹ Phước Tây, Lê Minh Phận ngụ tại xã Mỹ Hạnh Trung, Võ Văn Lộ và Đặng Ngọc Thạch.
Cùng ngụ tại xã Tân Bình, thị xã Cai Lậy. Về.